Tỉnh Phú Thọ tổ chức chương trình Chắp cánh ước mơ năm 2016, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã tới dự.
Chương trình khuyến học khuyến tài đất tổ chắp cánh ước mơ là chương trình có ý nghĩa nhân văn cao cả.
Góp phần động viên, chia sẻ, vinh danh đối với các em học sinh, sinh viên, các thầy cô giáo.
Huấn luyện viên có nhiều cống hiến và thành tích xuất sắc trong học tập và giảng dạy.
Năm 2016, quỹ đã trích trên 2,4 tỷ đồng để vinh danh, khen thưởng cho hàng trăm giáo viên.
Huấn luyện viên, học sinh, sinh viên, vận động viên và cá nhân tiêu biểu làm tốt công tác khuyến học.
Khuyến tài, xây dựng xã hội học tập. Tại buổi lễ, ban tổ chức đã khen thưởng cho các cá nhân tiêu biểu.
Làm tốt công tác khuyến học khuyến tài, xây dựng xã hội học tập, các giáo viên, huấn luyện viên.
Học sinh sinh viên giỏi quốc gia và học sinh đỗ thủ khoa các đại học, học sinh nghèo đỗ đại học năm.
Nhân dịp này, các nhà tài trợ đã ủng hộ quỹ khuyến học, khuyến tài của tỉnh Phú Thọ 10 tỷ đồng.
Cho và ủng hộ chương trình tiếp sức cho em đến trường vì em hiếu học với tổng số tiền hơn 3 tỷ đồng.